Để tăng cường phòng chống dịch bệnh do virus Zika và sốt xuất huyết, từ ngày 26 tháng 10, một số xã thuộc huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành phun hóa chất diệt muỗi toàn bộ các khu dân cư.
Sau 3 ngày, y tế cơ sở cùng lực lượng chuyên môn đã chủ động phòng chống dịch bệnh bằng hóa chất cho 2.500 hộ dân.
Nguồn kinh phí thực hiện hoạt động trên được huy động từ đóng góp của các hộ dân và ngân sách xã.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Thanh Hóa, chủ động phòng chống dịch bệnh do virus Zika và sốt xuất huyết, các địa phương dành kinh phí mua hóa chất phun dưới dạng sương mù hoặc dạng hạt theo hướng dẫn nhằm chủ động phòng chống dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe cho cộng đồng.
Công tác tuyên truyền nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh, nhất là phòng chống dịch bệnh do virus Zika và sốt xuất huyết tiếp tục được đẩy mạnh.
Qua đó mỗi địa phương, tập thể, cá nhân chủ động thực thi các biện pháp phòng chống dịch bệnh, trong đó can thiệp bằng hóa chất là biện pháp phòng bệnh hiệu quả cao.